Năm qua, công tác tuyên truyền vận động nhân dân chuyển đổi phương thức canh tác gắn sinh kế với bảo vệ rừng đã được quản lý vườn quốc gia Pumat thực hiện.
Hiệu quả từ công tác này đã khiến cho người dân từ việc khai thác lệ thuộc vào rừng thì nay họ đã trở thành những chiến binh bảo vệ cho những cánh rừng.
Hãy cùng chúng tôi đến với câu chuyện này qua chuyên mục Môi trường xanh ngay sau đây.
Gia đình ông La Văn Linh được bộ đội biên phòng đồn Cò Phạt tặng cho chiếc máy cắt thái đa năng này.
Để giúp giảm bớt công sức trong việc chăn nuôi.
Nhờ có chiếc máy này mà việc chuẩn bị thức ăn cho gia súc, gia cầm trong nhà đã trở nên dễ dàng và đầy đủ hơn.
Góp một phần vào việc nâng cao sinh kế cho người dân sinh sống tại bản Cò Phạt.
Gia đình ông La Văn Linh chỉ là một trong nhiều hộ dân tộc Đan Lai đã nhiều đời sinh sống ở bản Cò Phạt này.
Điểm đặc biệt của bản chính là nằm trong vùng lõi vườn quốc gia Pù Mát của huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Chính vì vậy, công tác bảo vệ rừng nơi đây không hề đơn giản. Vâng, nói chung là dân ở đấy là từ ngày xưa là dân nói chung là ở trong rừng.
Ở trong rừng hết là cứ là thành một cái cụm cụm hộ là ba bốn hộ là làm một bản, là cứ ở theo khe là năm nay ở điểm này, năm khác là ở điểm khác, để đi hái lượm là từng khu vực để ăn sinh sống hàng ngày đó, chỉ bắt cá này là rồi nữa là bắt động vật để sinh sống ngày xưa như thế.
Nhìn vào những hình ảnh xây dựng này, ít ai biết rằng người dân tộc Đan Lai đến cuối thế kỷ 20.
Vẫn còn sống dựa vào săn bắt, hái lượm các sản vật từ núi rừng.
Việc tự trồng rau xanh, chăn nuôi gia súc, gia cầm để chăm lo cho bữa ăn hàng ngày vẫn còn là câu chuyện khá xa lạ.
Đây là một khó khăn rất là lớn.
Không phải là chỉ có.
Đối với lực lượng kiểm lâm mà nó là có rất nhiều các cơ quan khác.
Đối với công tác quản lý bảo vệ rừng thì trong vùng lõi mà có người dân sinh sống.
Đặc biệt là có hơn 600 hộ dân, 600 người dân đang sinh sống trong vùng lõi thì áp lực đối với rừng là rất là lớn.
Đặc biệt là kể cả đối với cái sinh hoạt đời sống hàng ngày của người ta.
Từ cái que củi cho đến là làm cái cọc rào hay là làm bất kỳ một cái gì thì đều phải gây ảnh hưởng đến rừng.
Việc giữ rừng và bảo vệ rừng luôn gắn liền với sinh kế của người dân.
Bởi nếu không có sinh kế ổn định, người dân sẽ sống dựa vào rừng, tận dụng những sản vật của rừng để có cái ăn.
Vì vậy, vừa bảo vệ rừng, vừa hợp lòng dân là phải có cách làm khéo léo và cứng rắn.
Thì anh em chia các cái hộ dân ra.
Tức là mỗi người quản lý từ 18 đến 20 hộ dân.
Thường xuyên hàng ngày là đi kiểm tra xem là.
Những hộ nào thì đi làm ăn xa, hộ nào ở nhà.
Và ở nhà thì người ta đang làm gì, đi đâu.
Đấy là đều phải nắm được và báo cáo trực tiếp cho đồng chí trạm trưởng.
Từ đó là quản lý được con người.
Rồi là ngoài ra thì công tác tuần tra thì là kiểm tra các cái đường tiểu ngạch.
Kiểm tra tất cả các hoạt động mà có dấu hiệu vi phạm.
Thì anh em là đều là có cái biện pháp xử lý.
Tại đây, cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng và kiểm lâm đã hướng dẫn người dân kỹ thuật gieo trồng.
Mở rộng diện tích lúa nước, làm đường, làm nhà, xây dựng bản văn hóa.
Người dân dần quen, cứ có việc gì cũng ra trạm biên phòng để báo và nhờ giúp đỡ.
Thì dân ở đây đang dựa vào rừng vẫn chặt gỗ này bán cho lâm nghiệp để đổi gạo ăn. Đấy.
Sau được là quy định là khu vực vùng lõi của quốc gia.
Thì khi đó là bộ đội với hạt kiểm lâm cũng phối hợp với tất cả đồng bào ở đây là ủng hộ những các mọi mặt.
nhưng câu chuyện sinh sống trong vùng lõi của vườn quốc gia bù mát